Anh Vũ tử vong. Liên quan đến vụ việc xe container húc giải phân cách tông trúng hai xe máy trên làn đường dẫn vào cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây khiến ba người bị thương, các bệnh nhân đã được chuyển cấp cứu vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo các bác sĩ, ba nạn nhân của vụ tai nạn giao thông trên đường dẫn cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây xảy ra vào sáng nay ngày 3 tháng 5 được đưa vào tình trạng đa chấn thương nặng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5, xe đầu kéo container chạy trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây hướng trạm thu phí Long Phước.
Đi đại lộ Mai Chí Thọ, tp Thủ Đức. Khi cắt nút giao An Phú hơn 1 km, phường An Phú, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Chiếc xe bất ngờ mất lái, húc văng giải phân cách rồi lao sang làn đường xe máy khiến ba người bị thương nặng.
Ngày 3 tháng 5, Công an quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam Phan Thanh Nam, 44 tuổi, trú tại quận Tân Bình về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, quản lý nhà hàng Texas trên đường Phan Xích Long, phường 7.
Quận Phú Nhuận đến công an trình báo về việc bị trộm tài sản tại nhà hàng.
Vào cuộc xác minh, công an đã phát hiện Nam lẻn vào nhà hàng khi đông khách và trốn ở nhà vệ sinh.
Đợi nhà hàng đóng cửa, Nam trèo ra lục lọi trộm cắp tiền mặt khoảng 37 triệu đồng cùng một số mắt camera an ninh.
Khi bị bảo vệ nhà hàng phát hiện, Nam đã khống chế dùng băng keo chói người bảo vệ rồi tẩu thoát.
Làm việc với công an, Nam thừa nhận về hành vi phạm tội và khai nhận dùng hết số tiền trộm để được trả nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Thị Ánh Nguyệt.
Sinh năm 1973 để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Theo hồ sơ, Trần Thị Ánh Nguyệt bị bắt quả tang khi đang bán số đề tại nhà thuộc xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba tờ phơi ghi số đề, một điện thoại di động dùng để hoạt động bán số đề.
Và số tiền là 2.400.000 đồng cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyệt khai nhận bắt đầu mua bán số đề từ trước Tết đến nay.
Trung bình mỗi ngày thu được số tiền lời từ 500 đồng cho đến 1 triệu đồng.